Để đạt mục tiêu mỗi năm trồng ít nhất 4.000 ha rừng, nâng độ che phủ đến năm 2020 lên 45% diện tích tự nhiên.
Từ năm 2017, tỉnh Phú Yên phấn đấu cung cấp 80% lượng cây giống từ nguồn giống được công nhận, đưa ngành lâm nghiệp phát triển theo hướng bền vững.
Tỉnh Phú Yên đang đẩy mạnh xã hội hóa trong đầu tư phát triển ngành lâm nghiệp, nhất là khâu cung ứng cây giống trồng rừng.
Hiện tỉnh có 15 vườn ươm cây giống của các tổ chức và hộ gia đình, sản lượng mỗi năm một vườn từ 500.000 đến hơn 2 triệu cây, chủ yếu là keo tai tượng, phi lao, xà cừ, dầu rái, sao đen, gỗ đỏ.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, 100% nguồn giống và các cơ sở sản xuất kinh doanh giống được kiểm soát chất lượng giống cây trồng lâm nghiệp qua giám sát chuỗi hành trình giống đối với toàn bộ các loài cây trồng chính.
Nhờ vậy mà người trồng rừng yên tâm tăng nhanh diện tích trồng rừng kinh tế.
Hiện giờ vườn giống của tôi đây là sản xuất cây F1, cây mô, cây đầu dòng á, là vì lấy hôm đây làm đây theo tiêu chuẩn của Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, đúng theo quy trình. Cây là của Viện Khoa học, chứ không phải là cây đây là làm trôi nổi, làm đúng theo cho. Còn giá bán ở đây là rất là chuẩn.
ở xã vùng cao sơn định là một trong những địa phương đẩy mạnh
Sơn Định là một trong những địa phương đẩy mạnh trồng rừng kinh tế trên đất trống, đồi núi trọc, kể cả đất canh tác bạc màu của huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên trong những năm gần đây.
Hiện địa phương này có khoảng 400 hộ dân nhưng có đến hơn 300 hộ trồng rừng sản xuất, hầu hết là cây keo lai với diện tích trên 300 hectare, năng suất trung bình đạt 70 tấn một hectare.
Với giá gỗ keo hơn 1 triệu đồng một tấn như hiện nay, bình quân mỗi hộ trồng 1 hectare rừng sau 5 năm thu về trên dưới 100 triệu đồng, lãi từ 50 triệu đồng trở lên.
Thu nhập cao lại ổn định, mùa trồng rừng năm 2017, người dân xã Sơn Định tiếp tục trồng mới khoảng 100 hecta. Theo nghị quyết của Đảng ủy cũng như Hội đồng nhân dân xã đưa ra thì đến cuối nhiệm kỳ sẽ tăng cái diện tích rừng trồng lên khoảng 500 ha. Đây là cái mục tiêu đưa ra là phấn đấu để đạt được. Với cái diện tích rừng tăng cũng như bà con chuyển sang trồng rừng thì.
Sẽ mang lại cái thu nhập rất là cao, giúp cho bà con thoát được nghèo và vươn lên làm giàu.
Đấy là mục tiêu lớn của địa phương cũng như bà con đã thực hiện việc chuyển đổi cây trồng đạt hiệu quả.
Do gỗ rừng trồng được giá nên người dân tích cực trồng theo quy mô hộ gia đình.
Ba năm gần đây, mỗi năm huyện miền núi Sơn Hòa trồng mới khoảng 800 hectare rừng.
Đây cũng là địa phương có diện tích rừng lớn nhất nhì tỉnh Phú Yên và triển khai tích cực chủ trương chuyển đổi cây trồng.
Kém hiệu quả sang các loại cây trồng khác theo nghị quyết của Tỉnh ủy Phú Yên về phát triển miền núi đến năm hai nghìn.
Với mục tiêu đạt giá trị 110 triệu đồng một hectare các loại cây trồng chính, tăng ít nhất 30 triệu đồng một hectare so với hiện nay, trong đó có rừng kinh tế.